Tại Nghệ An, cơn bão số 10 cũng đã gây ra những thiệt hại lớn về người, tài sản, hoa màu cho địa phương này.
Bên cạnh đó thì những tuyến đê biển hồ đập cũng có nguy cơ vỡ cao.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân các địa phương, đơn vị, tổng hợp thiệt hại ban đầu đến 16 giờ ngày 15 tháng.
Của 11 trên 21 đơn vị trên địa bàn tỉnh Nghệ An có một người chết, một người bị thương nặng.
Nhà bị tốc mái, 65 hộ dân bị ngập, hàng ngàn hecta lúa hoa màu và trên 179 hecta nuôi trồng thủy sản bị ngập.
Kênh mương bị sạt lở 1.500 m, 11 cống qua đường bị cuốn trôi, cột điện, biển giao thông, hàng ngàn cây xanh bị gãy đổ.
Điện lưới mất trên diện rộng, ảnh hưởng tới hơn 150 hộ dân.
Cùng với đó, tình trạng nước biển dâng đang khiến hiện tượng ngập úng xảy ra nghiêm trọng.
Nước biển vượt đê tràn vào khu vực dân cư khoảng 1 km.
Những con đường, ngôi nhà ngập trong nước, cây cối đổ ngả nghiêng, cả thị xã Cửa Lò trở nên hoang tàn sau bão.
Hiện chính quyền tỉnh Nghệ An tiếp tục chỉ đạo các đơn vị, cơ quan, ban ngành địa phương tiếp tục thực hiện khẩn trương.
Quyết liệt nội dung công điện của Trung ương, của tỉnh, tổ chức kiểm đếm tình hình thiệt hại.
Nắm chắc tình hình sự cố hư hỏng các công trình đê điều, hồ đập và các thiệt hại khác do bão lũ gây ra để chủ động ứng phó và khắc phục.
Các lực lượng vũ trang sẵn sàng phương tiện ứng cứu, di tản người dân, cứu hộ khi có yêu cầu.